Tại huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh đã diễn ra lễ hội cúng biển Mỹ Long năm 2000.
Đây là lễ hội thể hiện lòng biết ơn của ngư dân Mỹ Long đối với biển cả đã đem lại cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Năm nay, tuần lễ hội chợ thương mại ẩm thực kết nối du lịch gắn với kỷ niệm 100 năm lễ hội cúng biển Mỹ Long.
Là sự kiện nhằm kích cầu du lịch, tạo cơ hội để giới thiệu về văn hóa, lễ hội du lịch tỉnh Trà Vinh đến với du khách.
Nơi đây còn là dịp để kết nối giao thương giữa các địa phương trong vùng, góp phần giới thiệu sản phẩm đặc trưng đến khách tham quan.
Đồng thời đẩy mạnh công tác quảng bá, giới thiệu những giá trị nổi bật về lễ hội dân gian.
Góp phần phát huy các giá trị, các di sản văn hóa phi vật thể trên địa bàn tỉnh.